Những ngày qua tại các tỉnh miền núi phía Bắc đã có mưa vừa mưa to đến rất to, gây nhiều thiệt hại về người và tài sản của nhân dân.
Nguy cơ lũ quét sạt lở đất được dự báo còn rất phức tạp khi mưa lớn vẫn tiếp diễn.
Cụ thể tại Lạng Sơn ghi nhận một trường hợp bị mất tích, ông Hoàng Văn Hiên, sinh năm 1990.
Trú tại xã Tú Mịch, huyện Lộc Bình, trượt chân và bị nước cuốn trôi khi đi qua ngầm tràn.
Sạt lở đất Ta Luy Dương làm sập nhà khiến cháu Vi Thị Mộc Trà.
Sinh năm 2017 ở thôn Bản Pèo, xã Bình Trung, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn bị chết.
Bên cạnh thiệt hại về người, hàng chục nhà dân cũng bị hư hỏng do sạt lở đất, sét đánh.
Hectare lúa hoa màu bị ngập úng, nhiều công trình giao thông, kênh mương thủy lợi bị hư hỏng.
Chính quyền các địa phương đã huy động lực lượng giúp đỡ người dân khắc phục thiệt hại.
Trước diễn biến phức tạp của thiên tai, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tiếp tục duy trì công tác ứng trực, theo dõi chặt chẽ diễn biến của thời tiết.
Kịp thời chuyển các bản tin dự báo, cảnh báo thiên tai tới các địa phương để triển khai các biện pháp ứng phó.